Thưa quý vị, 14 tỉnh khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng.
Giàu tiềm năng, lợi thế về kinh tế nông nghiệp, lâm nghiệp, khoáng sản, thủy điện, du lịch, kinh tế biên mậu.
Vùng Trung Du và miền núi phía Bắc thời gian qua đã góp phần tạo nên thành công của bức tranh xuất nhập khẩu của đất nước.
Tuy nhiên, các địa phương trong vùng suốt nhiều năm qua vẫn chưa phát huy được hết thế mạnh để thúc đẩy tăng trưởng thương mại.
Yếu trong khâu chế biến sâu, lợi thế xuất khẩu giữa các vùng không đồng đều.
Việc phát triển doanh nghiệp trong vùng gặp nhiều khó khăn đang là rào cản cho hoạt động xúc tiến thương mại thị trường trong nước.
Và phát triển xuất nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ của vùng ra thế giới.
Giá trị xuất khẩu thấp, mặt hàng xuất khẩu chưa phong phú, đa dạng, khả năng cạnh tranh chưa cao.
Sản phẩm xuất khẩu chủ yếu là sản phẩm thô, gia công.
Phần lớn các sản phẩm xuất khẩu đều chưa xây dựng được thương hiệu riêng vững chắc.
Những cái sản phẩm của vùng núi Trung Du phía Bắc ấy, thì là còn phát triển ở dạng là nhỏ lẻ.
Và quan trọng nhất là cái việc là liên kết giữa các tỉnh, các địa phương ở trong vùng thì là còn chưa chặt chẽ.
Đâu đó là còn có những cái hoạt động xúc tiến thương mại cũng như là xúc tiến xuất khẩu.
Còn rất là chồng chéo và manh mún.
Mỗi tỉnh thì thông thường là sẽ đi làm triển khai những cái hoạt động xúc tiến xuất khẩu của riêng mình.
Và chưa có một cái sự liên kết.
Hơn 10 năm vừa qua, từ 2010 đây, mặc dù đã được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của các cấp ngành, của các tỉnh địa phương.
Tuy nhiên thì công nghiệp, đặc biệt là công nghiệp chế biến của vùng Trung Đông Bắc này là phát triển chậm hơn so với cả nước.
Hiện phần lớn các doanh nghiệp trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Còn hạn chế năng lực sản.
Xuất, trình độ công nghệ, năng lực cạnh tranh.
Công tác phối hợp các hoạt động xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư chưa được thực hiện thường xuyên.
Phần lớn các sản phẩm nông sản xuất khẩu thế mạnh chủ yếu là sản phẩm thô.
Bà con đang làm theo kiểu truyền thống.
Mọi người đang tận dụng cái lợi thế có sẵn tài nguyên bản địa.
Và vận dụng cái phương pháp mà sản xuất đơn giản nhất để làm sao đưa ra được thị trường cái giá mà tốt nhất.
Nhưng dẫn đến chất lượng.
Nó chưa đảm bảo và để nói câu chuyện xuất khẩu thì còn phải cần rất nhiều yếu tố.
Trong đó yếu tố mà hiện nay ai thấy rõ nhất đó là việc phải đầu tư sâu hơn về công nghệ chế biến.
Về công nghệ bảo quản và phải nâng cái chất lượng sản phẩm lên một nấc cao hơn.
Để các sản phẩm của vùng Trung du miền núi phía Bắc vươn xa hơn trên thị trường thế giới.
Thu hẹp dần khoảng cách về thu nhập và trình độ phát triển thương mại của vùng so với trung bình cả nước.
Việc tập trung liên kết vùng hỗ.
Doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu một số sản phẩm nông lâm thủy sản chủ lực.
Đưa một số địa phương trong vùng trở thành trung tâm canh tác và chế biến nông sản xuất khẩu sẽ đóng vai trò then chốt.
Những năm qua, một số doanh nghiệp vùng Trung Du và miền núi phía Bắc đã tập trung phát triển trung tâm canh tác.
và chế biến một số sản phẩm nông lâm thủy sản chủ lực.
Hỗ trợ hướng dẫn bà con xây dựng, phát triển vùng trồng, vùng nguyên liệu thế mạnh để đáp ứng nhu cầu xuất khẩu.
Tôi hướng đến cho bà con trồng cấy và nuôi trồng theo phương pháp tới đây là có chứng nhận về hữu cơ.
Hồng quế hữu cơ. Tôi đang thực hiện để làm tiêu chuẩn ISO và các cái tiêu chuẩn cao cấp hơn nữa để đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Theo đại diện Bộ Công Thương, khi liên kết nội vùng được phát triển, doanh nghiệp sẽ tìm thấy sức hút riêng có của vùng.
Các địa phương trong vùng cần liên kết để hình thành và phát triển.
Hệ thống đô thị kết nối nội vùng với các đô thị lớn vùng đồng bằng sông Hồng.
Phát triển các chuỗi liên kết, trung tâm kinh tế đô thị vùng gắn với các đô thị vùng biên giới, tránh cạnh tranh lẫn nhau bằng mọi giá.
Trước mắt những cái vùng Trung du miền Bắc này thì nhìn thấy rất rõ là phải làm sao mà liên kết với vùng đồng bằng sông Hồng, vùng.
Vùng thủ đô quan trọng nhất, thủ đô Hà Nội vẫn là một cái thị trường cực kỳ như vậy.
Là cái bước đệm để vùng Trung du Bắc là cung cấp những sản phẩm hàng hóa dịch vụ.
Để đi vào thị trường cả nước, các vùng khác trong miền Nam, nhưng quan trọng đấy là một cái trong nội địa.
Mặc dù vậy thì muốn gọi là đi ổn định, đi xa thì cần phải có sự liên kết vùng.
Thì từ đó mới tạo ra được cái sự liên kết của vùng này với vùng Tây Nam của Trung Quốc cũng như các tỉnh khác của Trung Quốc.
Địa phương, các ủy ban nhân dân các địa phương cần phải có cơ chế khuyến khích để hình thành và phát triển được những cái doanh nghiệp chuyên biệt về ngoại thương.
Để mà có thể là kết nối cũng như là thu gom được hàng hóa nông sản, lâm sản và những cái đặc sản của các địa phương trong cả vùng.
Để có thể là triển khai và thực hiện được những đơn hàng lớn trong tương lai.
Việc liên kết vùng toàn diện đẩy mạnh chế biến sâu vào quy mô lớn các ngành hàng thế mạnh.
Đường chỉ ra sẽ giúp cho khu vực Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Biến thách thức thành cơ hội, biến tiềm năng thành tiềm lực, biến tiềm lực thành nguồn lực.
Và để vùng có thể phát triển đột phá, bắt kịp các vùng kinh tế động lực khác.
Để tận dụng ưu thế của vùng, cần tập trung ưu tiên phát triển xuất khẩu các mặt hàng có quy mô xuất khẩu lớn.
Lợi thế cạnh tranh cao như là nông sản, đồ gỗ, dệt may gắn với đa dạng hóa và nâng cao chất lượng sản phẩm xuất khẩu.
Gia tăng tỷ trọng xuất khẩu hàng hóa có hàm lượng chế biến sâu, công nghệ cao, có giá trị gia tăng, tỷ lệ nội địa hóa lớn.